Hôm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường Công an tỉnh Thái Bình đã phát hiện thu giữ 270 kg thịt lợn đã bốc mùi, không rõ nguồn gốc, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cụ thể, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên địa bàn phường Quang Trung, thành phố Thái Bình, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường phát hiện đối tượng Nguyễn Thành Công, thường trú tại xã Ngọc Lũ, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam, điều khiển xe máy không có biển kiểm soát.
Phía sau kéo theo xe lôi tự chế. Bên trong xe có chứa 270 kg thịt lợn đã bốc mùi và đang phân hủy. Tại cơ quan công an, Nguyễn Thành Công không xuất trình được giấy tờ kiểm dịch và chứng minh nguồn gốc số thực phẩm này.
Công khai nhận số thịt lợn trên được mua từ các lò mổ gia súc tại tỉnh Hà Nam và đang trên đường vào thành phố Thái Bình tiêu thụ. Cơ quan công an đã lập biên bản xử lý và bàn giao toàn bộ số thực phẩm trên cho Chi cục Thú y tỉnh Thái Bình tiến hành tiêu hủy.